Hàng trăm hộ dân sống ven kênh Tân Hiệp thuộc thị trấn Một Ngàn và thị trấn Rạch Gòi, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Rất bức xúc vì tỉnh cho xây dựng một cây cầu bắc ngang qua kênh Tân Hiệp, nối giữa trung tâm chợ 1000 với khu hành chính huyện Châu Thành A.
Có độ cao thông thuyền quá thấp, gây cản trở thuyền ghe đi lại, vận chuyển nông sản, hàng hóa trên tuyến kênh này.
Theo người dân ở đây cho biết, từ trước đến nay, kênh Tân Hiệp là đường thủy duy nhất, ngắn nhất dẫn ra kênh Sáng Xà No.
Vì vậy, nếu cầu Tân Hiệp được xây dựng như thiết kế hiện tại, thì khi hoàn thành sẽ gây cản trở nghiêm trọng đến việc qua lại của hàng trăm chiếc thuyền, ghe, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của nhiều người dân.

Thấy cũng như vậy thì cũng hoang mang quá, cuộc sống rồi sau này nó sẽ ra sao? Trước những bức xúc của người dân, qua việc tìm hiểu việc xây cầu Tân Hiệp, lãnh đạo huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang cho biết, cầu Tân Hiệp chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng Công trình Giao thông tỉnh Hậu Giang.
Được phê duyệt ký ngày 31 tháng 10 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang với tổng mức đầu tư trên 24 tỷ đồng từ ngân sách địa phương. Ban quản lý dự án huyện là địa phương thụ hưởng.

Xã mới thì việc này huyện ghi nhận và có báo cáo về tỉnh để tiếp tục xin ý kiến, vì đây là vấn đề mới mới phát sinh mới.
Đa số người dân ở đây chủ yếu sống bằng nghề nông và kinh doanh. Tất cả đều phụ thuộc vào phương tiện đường thủy là ghe và xà lan.
Việc xây một cây cầu cho bà con nông dân là hợp lý, tuy nhiên tỉnh Hậu Giang cần xem xét lại để không gây cản trở đến cuộc sống của người dân mỗi khi qua cầu.